Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 76 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về ATK Định Hóa cùng Trung ương Đảng, Chính phủ lãnh đạo cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Hưởng ứng các hoạt động kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, hướng tới kỷ niệm 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân, kỷ niệm 45 năm thành lập Nhà hát Tuổi trẻ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Nhà hát Tuổi trẻ tổ chức đợt sinh hoạt chính trị về nguồn và biểu diễn chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh, phục vụ cán bộ chiến sĩ và quần chúng nhân dân tại vùng ATK Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Dự chương trình có các đồng chí Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Sĩ Tiến, Giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ.
Lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Công an tỉnh Thái Nguyên, các ban ngành tỉnh Thái Nguyên, huyện Định Hóa cùng đông đảo người dân Thái Nguyên.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhấn mạnh, đây là chương trình nghệ thuật đặc sắc nhằm tri ân, ca ngợi công ơn to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, phát huy giá trị ý nghĩa lịch sử to lớn của ATK Định Hóa Thái Nguyên, góp phần tuyên truyền lịch sử, nâng cao đời sống văn hóa tinh thần của đồng bào, cán bộ chiến sĩ.
Chương trình nghệ thuật hôm nay là bản tráng ca tái hiện lại những dấu son lịch sử rất đỗi tự hào, thể hiện tình cảm và sự biết ơn sâu sắc của cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và cán bộ nhân viên Nhà hát Tuổi Trẻ kính dâng lên Đảng, Bác Hồ kính yêu và những anh hùng liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Mỗi lời ca tiếng hát trong chương trình nghệ thuật hôm nay cũng là lời tri ân sâu sắc tới các thế hệ quần chúng và nhân dân trong vùng thủ đô kháng chiến anh hùng.
Tại chương trình, gần 250 nghệ sĩ của nhiều đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp đã truyền tải đến người xem nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc.
Được dàn dựng công phu, kết hợp ca, múa, nhạc, kịch, thơ.
Mở đầu chương trình, khán giả đã có dịp thưởng thức những tác phẩm nổi tiếng ca ngợi Hồ Chí Minh.
Gặp lại hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh trên sân khấu qua cảnh diễn thơ và tổ khúc hát múa ATK nhớ ơn người.
Tái hiện những năm tháng đầy gian khổ hy sinh của nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đã hết lòng bảo vệ an toàn khu.
Và thể hiện đậm nét hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân ở phần cuối của chương trình.
Đối với vấn đề nghệ thuật thì chúng tôi cũng cảm thấy rất là hài lòng bởi cái chất chiến đấu.
Bởi cái chất ngày một tinh nhuệ, chuyên nghiệp của lực lượng công an cũng được thể hiện rất là rõ nét trong chương trình.
Ở giữa chương trình kết chương 1 và chương 2, đấy là sự gửi gắm của thế hệ trước, của cha ông chúng ta.
Của lịch sử đã giao lại cho thế hệ trẻ một cái sứ mệnh là tiếp nối.
Cái sứ mệnh bảo vệ Tổ quốc.
Bà con nhân dân ở đây chưa được thưởng thức cái chương trình nghệ thuật như thế này.
Lớn mà quy mô rất là rộng lớn mà hoành tráng như thế này cả.
Phút của chương trình để lại nhiều dư âm đẹp về một bản tráng ca gợi nhớ về những dấu son lịch sử của dân tộc từ thủ đô gió ngàn.
Dịp này, thông qua Ủy ban nhân dân huyện Định Hóa.
Ban tổ chức chương trình đã trao tặng 1.000 bộ quần áo và 50 triệu đồng.
Các gia đình chính sách, người có công với cách mạng, công an xã bán chuyên trách tại địa phương.